Tại trại giam Đại Bình thuộc Cục C10 Bộ Công an xác nhận, đơn vị đã phối hợp với Công an xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng và người dân địa phương bắt giữ Trần Văn Tuân khi đang lẩn trốn trong vườn cà phê.
Hiện đối tượng đã được đưa về trại giam để hoàn thành các hồ sơ thủ tục liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, sau khi trốn khỏi trại giam, đối tượng Trần Văn Tuân đã lẩn trốn vào vườn cà phê của người dân rồi đi vào xã Lộc Nam, huyện Bảo Lâm.
Đến khoảng 23 h ngày 29 tháng 10, đối tượng Tuân bị công an xã Lộc Nam bắt giữ.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào chiều ngày 28 tháng 10, lợi dụng lúc lao động, đối tượng Tuân đang chấp hành án 20 năm tù về tội giết người đã bỏ trốn khỏi trại giam Đại Bình.
Ngay sau đó, trại giam Đại Bình đã huy động lực lượng phối hợp với công an các địa phương truy tìm đối tượng Tuân, đồng thời phát lệnh truy nã đối tượng trên toàn quốc.